Bộ Y tế vừa có văn bản hỏa tốc gửi ubnd các tỉnh thành phố trong cả nước.
Về việc tăng cường phòng chống dịch dịp Tết Nguyên đán Nhâm Dần và mùa lễ hội đầu năm 2022.
Theo đó, Bộ Y tế đề nghị các tỉnh thành tạo điều kiện thuận lợi cho người dân trong nước.
Về quê dịp Tết, không ngăn sông cấm chợ, tổ chức chăm lo cho người dân đón Tết.
Vận động người dân trở lại làm việc ngay sau kỳ nghỉ, nhất là việc hỗ trợ người lao động.
Trở lại thành phố lớn đảm bảo an toàn, góp phần phục hồi phát triển kinh tế xã hội.
Đồng thời tăng cường triển khai công tác phòng chống dịch bệnh nguy hiểm, dịch bệnh mùa đông xuân.
Tập trung giám sát các trường hợp mắc bệnh lây truyền qua đường hô hấp.
Nhất là covid mười chín và biến thể mới, kịp thời lấy mẫu xét nghiệm để chuẩn đoán sớm tác nhân gây bệnh.
Triển khai xử lý triệt để ổ dịch, không để dịch phát triển lây lan trong cộng đồng.
Vận chuyển 9 kg ma túy, đối tượng Phạm Thanh Tặng đã trú tại xã Sơn Giang, huyện Hương Sơn.
Đã liều mình lao xe máy với tốc độ cao để nhằm thoát thân.
Nhưng đã bị lực lượng chức năng tỉnh Hà Tĩnh vây bắt, khống chế.
Tăng vật thu giữ gồm 1 kg ma túy tổng hợp dạng đá, 8 kg ma túy ketamin, hai viên hồng phiến và nhiều tăng vật liên quan.
Tại cơ quan điều tra, Phạm Văn Tặng đã khai nhận số ma túy trên được lấy từ nhóm đối tượng người Lào.
Ở khu vực biên giới huyện Vũ Quang để vận chuyển vào các tỉnh phía Nam tiêu thụ.
Công an tỉnh Nghệ An vừa đấu tranh triệt xóa.
Thành công một đường dây đánh bạc bằng hình thức ghi số lô số đề qua mạng với quy mô lớn.
Bước đầu làm rõ số tiền đánh bạc lên đến gần 200 tỷ đồng, trung bình mỗi ngày hơn 1 tỷ đồng.
Trong số 15 đối tượng bị bắt giữ có 3 đối tượng cầm đầu đường dây là nữ.
Và đều trú tại thị xã Hoàng Mai, tỉnh Nghệ An, gồm Nguyễn Thị Thủy, Nguyễn Thị Tâm và Vũ Thị Lan.
Thu giữ hai máy tính, 18 điện thoại di động, 15 sổ sách, 20 cáp đề và 1 tỷ 650 triệu đồng tiền mặt.
Làm rõ số tiền đánh bạc trong ngày 24 tháng 1 năm 2022 là trên 1 tỷ đồng.
Tổng số tiền mà các đối tượng sử dụng đánh bạc từ tháng 8 năm 2021 đến thời điểm bị bắt giữ là gần 200 tỷ đồng.
Công an huyện Sông Mã phối hợp với đồn biên phòng cửa khẩu Triềng Khương đã vận động thành công đối tượng Tòng Văn Dương.
Sinh năm 1997, trú tại huyện Sông Mã, tỉnh Sơn La, giao nộp số lượng lớn pháo nổ.
Tại cơ quan công an, Dương đã giao nộp 19 giàn pháo nổ loại 36 ống với trọng lượng 26 kg.
Đối tượng khai nhận mua số pháo trên tại khu vực biên giới nhằm mục đích sử dụng và bán kiếm lời.
Sau khi bị lực lượng chức năng phát hiện và vận động đã tự giác giao nộp số pháo nổ trái phép nói trên.
Công an tỉnh Bắc Kạn vừa thi hành lệnh bắt bị can để tạm giam đối với Tạ Văn Thường.
Tuổi, trú tại thôn Bản Lài, xã Chu Hương, huyện Ba Bể, tỉnh Bắc Kạn về tội.
Sau khi đối tượng này uống rượu say đã vô cớ đến nhà em dâu chém nhiều nhát gây thương tích nặng.
Cụ thể, ngày 16 tháng 12 năm 2021 tại thôn Bản Lài, xã Chu Hương.
Thường sau khi uống rượu đã vô cớ đến nhà bà Nông Thị An, 34 tuổi.
Là em dâu Thường gây sự và bất ngờ rút dao chém nhiều nhát vào đầu bà An, gây thương tật 55.
Sau khi gây ra vụ việc, Thường đã cầm con dao về nhà cất trên mái nhà của mình.

Tạ Văn Thường được xác định là loạn thần do uống rượu. Kính thưa quý vị.
Ngày 26 tháng 1, Công an thành phố Mỹ Tho, tỉnh Tiền Giang cho biết.
Trong quá trình tuần tra thực hiện cao điểm tấn công trấn áp các loại tội phạm và vi phạm pháp luật.
Lực lượng cảnh sát giao thông Tiền Giang đã phát hiện một đối tượng sử dụng xe hơi.
Đang vận chuyển gần 3.000 gói thuốc lá lậu.
Vào chiều ngày 25 tháng 1, trên tuyến đường giao thông nông thôn thuộc tổ 6 ấp Phong Thuận.
Xã Tân Mỹ Chánh, thành phố Mỹ Tho. Công an thành phố Mỹ Tho đã bắt quả tang đối tượng Dương Thanh Dũng.
Sinh năm 1983, ngụ ấp 6 xã Mỹ Thạnh Đông, huyện Đức Huệ, tỉnh Long An, điều khiển xe ô tô biển kiểm soát.
A17183 đang vận chuyển gần 3 bao thuốc lá điếu nhập lậu mang nhãn hiệu Hero, Jet và Scott.
Qua điều tra ban đầu, Dũng là đối tượng đã có tiền án về tội vận chuyển hàng cấm vào năm 2009.
Được hưởng án treo. Đến nay vẫn chưa hết thời gian thử thách thì tiếp tục vi phạm.
Công an thành phố Mỹ Tho lập biên bản bắt người phạm tội quả tang đối với Dương Thanh Dũng.
Đồng thời tạm giữ toàn bộ số thuốc lá điếu nhập lậu để tiến hành điều tra làm rõ, xử lý theo quy định pháp luật.
Ngày 26 tháng 1, cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Trà Vinh cho biết đã tống đạt quyết định khởi tố bị can.
Và thi hành lệnh bắt tạm giam và khám xét nơi ở của Cao Thị Mỹ Châu, 47 tuổi, ngụ tại ấp Cà Săng.
Xã Hàm Tân, huyện Trà Cú do có hành vi can tội lừa đảo chiếm đoạt tài sản.
Theo kết quả điều tra ban đầu năm 2010, Cao Thị Mỹ Châu cùng gia đình từ tỉnh Đồng Nai chuyển về huyện Trà Cú.
Tỉnh Trà Vinh sinh sống và hành nghề mua bán cá lóc. Châu là người trực tiếp thỏa thuận với các hộ dân.
Và thuê mướn tài xế vận chuyển đem bán cho các vựa cá ngoài tỉnh.
Đến ngày 24 tháng 4 năm 2021, Châu nợ tiền mua cá của 27 hộ dân với tổng số tiền hơn 24 tỷ đồng.
Do bị siết nợ, Châu tiếp tục mua cá để lấy tiền trả nợ và tiêu xài cá nhân.
Trong khoảng thời gian từ ngày 25 tháng 4 năm 2021 đến ngày 31 tháng 5 năm 2021, Châu mua cá của 23 người.
Trên địa bàn các huyện Trà Cú, Tiểu Cần, Châu Thành, tỉnh Trà Vinh với tổng số tiền hơn 32 tỷ đồng.
Và hứa sau khi bắt cá từ một tuần đến nửa tháng sẽ trả tiền đủ.
Do tin tưởng nên các bị hại đồng ý và thỏa thuận miệng, không làm hợp đồng mua bán.
Từ ngày 25 tháng 4 năm 2021 đến ngày 14 tháng 6 năm hai nghìn.
Các chủ vựa mua cá của Châu chuyển thanh toán hơn 35 tỷ đồng tiền cá.
Nhưng Châu không trả nợ tiền mua cá như đã hứa ban đầu mà sử dụng vào mục đích khác.
Như trả tiền nợ mua cá trước ngày 24 tháng 4 năm 2021, trả nợ cá nhân.
Trả một phần tiền nợ của các hộ bán cá sau ngày 25 tháng 4 năm 2021.
Đến thời điểm hiện tại, Cao Thị Mỹ Châu còn nợ tổng số tiền hơn 19 tỷ đồng và mất khả năng thanh toán.
Thưa quý vị, một đường dây đánh bạc bằng hình thức ghi số lô số đề qua mạng với quy mô lớn.
Vừa bị công an tỉnh Nghệ An đấu tranh triệt xóa.
Bước đầu đã làm rõ số tiền đánh bạc lên tới gần 200 tỷ đồng, tính trung bình mỗi ngày hơn 1 tỷ đồng.
Ngày 24 tháng 1 năm 2022, Công an thị xã Hoàng Mai, tỉnh Nghệ An đã đồng loạt bắt giữ 15 đối tượng.
Tại 11 điểm đánh bạc trên địa bàn.
Đây là đường dây đánh bạc có tổ chức hoạt động kín kẽ, liên kết chặt chẽ với nhau.
Có phương thức hoạt động tinh vi.
Trong số các đối tượng bị bắt giữ có 3 đối tượng cầm đầu đường dây này đều là nữ.
Và đều trú tại thị xã Hoàng Mai, tỉnh Nghệ An, gồm Nguyễn Thị Thủy, Nguyễn Thị Tâm và Vũ Thị Lan.
Bước đầu, cơ quan cảnh sát điều tra đã tiến hành làm rõ hành vi đánh bạc bằng hình thức đánh số lô số đề.
Của 15 đối tượng, thu giữ hai máy tính, 18 điện thoại di động, 15 sổ sách, 20 cáp đề và 1 tỷ 650 triệu đồng tiền mặt.
Làm rõ số tiền đánh bạc trong ngày 24 tháng 1 là trên 1 tỷ đồng.
Tổng số tiền mà các đối tượng sử dụng đánh bạc từ tháng 8 năm 2021 đến thời điểm bị bắt giữ là gần 200 tỷ đồng.
Với hành vi tàng trữ trái phép hai bánh heroin và 1 kg ma túy đá, đối tượng Bùi Đức Nam trú tại thị trấn Ninh Giang.
Huyện Ninh Giang, tỉnh Hải Dương vừa bị công an huyện Ninh Giang, tỉnh Hải Dương phát hiện và bắt giữ.
Ngày 24 tháng 1 tại trạm kiểm soát vé đường cao tốc Hà Nội Hải Phòng thuộc địa phận thị trấn.
Gia Lộc, huyện Gia Lộc, tỉnh Hải Dương, công an huyện Ninh Giang đã tiến hành kiểm tra đối tượng Bùi Đức Nam.
Khi đối tượng này ngồi trên xe ô tô do Bùi Ngọc Thuật cùng chú tại tỉnh Hải Dương điều khiển.
Qua kiểm tra, lực lượng công an phát hiện Nam tàng trữ hai bánh dạng bột đóng bánh.
Một túi ni lông bên trong có đựng các hạt tinh thể màu trắng.
Nam khai nhận đó là hai bánh heroin và khoảng 1 kg ma túy đá.
Thưa quý vị, huyện Trùng Khánh là một trong những địa bàn trọng điểm về ma túy của tỉnh Cao Bằng.
Dù vị trí địa lý gây khó khăn cho lực lượng chức năng triệt phá các đường dây ma túy.
Tuy nhiên, lực lượng công an cơ sở đã và đang nỗ lực đấu tranh phòng chống đối với loại tội phạm này.
Nhằm giữ vững ổn định tình hình an ninh trật tự nơi phên dậu của Tổ quốc.
Riêng năm 2021, Công an huyện Trùng Khánh đã triệt phá 82 vụ với 111 đối tượng.
Thu giữ số lượng lớn là heroin và ma túy đá.
Chỉ tính riêng đợt cao điểm tấn công trấn áp tội phạm đảm bảo an ninh trật tự Tết Nguyên đán.
Hai cũng đã phát hiện bắt giữ 12 vụ với 13 đối tượng liên quan đến hành vi mua bán và tàng trữ trái phép chất ma túy.
Đối với địa bàn huyện Trùng Khánh thì là trước nay thì cũng xác định là một trong địa bàn là trọng điểm phức tạp về ma túy.
Địa bàn là địa bàn Trùng Khánh thì là địa bàn trung chuyển ma túy giữa Việt Nam và Trung Quốc.
Lực lượng công an Trùng Khánh cũng đã phát huy tốt cái vai trò này, được cấp ủy chính quyền địa phương đánh giá cao.
Trong tác đấu tranh phòng chống tội phạm, đặc biệt là loại tội phạm ma túy.
Công an cấp đội và các.
Xã thị trấn đấy luôn luôn là chú trọng là công tác là đấu tranh triệt xóa tất cả các điểm bán lẻ ma túy.
Trùng Khánh được xác định là địa bàn trung chuyển ma túy.
Các đối tượng vận chuyển ma túy dạng đá từ Trung Quốc vào Việt Nam.
Và vận chuyển heroin từ Tây Bắc qua địa bàn đưa sang Trung Quốc.
Chúng thường xuyên câu kết với nhau từ trong và ngoài biên giới, hình thành các đường dây vận chuyển ma túy khép kín.
Do vậy, công tác đấu tranh, ngăn chặn và đẩy lùi ma túy gặp nhiều khó khăn, nguy hiểm.
Các loại tội phạm thì riêng về ma túy thì thường câu kết với nhau rất là chặt chẽ.
Và thường sử dụng mạng xã hội để liên lạc với nhau, gây khó khăn trong công tác đấu tranh triệt phá.
Đặc biệt là khi mà các đối tượng vận chuyển ma túy thì thường thay đổi nhiều địa điểm với nhiều phương tiện, loại phương tiện khác nhau.
Khi mà phát hiện các đường dây thì công tác theo dõi và để nắm bắt, để đấu tranh triệt xóa rất là khó khăn.
Theo cơ quan công an, thời gian qua dịch Covid diễn biến phức tạp.
Tuy nhiên, các đối tượng buôn bán, tàng trữ ma túy.
Trên địa bàn huyện Trùng Khánh lại có dấu hiệu phức tạp hơn.
Tăng cả về số vụ và số đối tượng.
Các đối tượng thường hoạt động nhỏ lẻ để đánh lạc hướng sự theo dõi của cơ quan công an.
Em đi tìm mua ma túy ở khu vực biên giới về xong.
Chia lẻ ra bán cho ai cần mua bán thì bản thân em cũng nghiện.
Em mua có mua hai lần, một lần là 2,5 triệu, một lần 7,8 triệu.
Vì thấy lợi nhuận cao em mới làm.
với phương châm đối tượng
Tranh kết hợp phòng ngừa, bên cạnh việc triển khai nhiều đợt cao điểm tấn công.
Chấn áp tội phạm ma túy, công an huyện Trùng Khánh phối hợp chặt chẽ với chính quyền địa phương.
Đẩy mạnh tuyên truyền, vận động người dân tích cực tham gia phòng ngừa tệ nạn ma túy.
Tố giác tội phạm, góp phần đem lại cuộc sống bình yên cho nhân dân.
Trong khi đó, Công an thành phố Cao Lãnh, tỉnh Đồng Tháp vừa bắt quả tang hai đối tượng đang trộm cắp tài sản.
Thủ đoạn của các đối tượng này là lợi dụng sự sơ hở của các bị hại.
Để xe không có người trông giữ thì thực hiện hành vi trộm cắp.
Hai đối tượng gồm Lê Văn Ngọc Hải và Nguyễn Thị Thu Duyên cùng chú tại thành phố Hồng Ngự, tỉnh Đồng Tháp.
Qua làm việc, hai đối tượng thừa nhận hành vi trộm xe mô tô nói trên.
Đồng thời khai nhận trước đó vào khoảng 18 giờ cùng ngày.
Cũng đã thực hiện hành vi trộm xe trên địa bàn phường 1 thành phố Cao Lãnh.
Sau khi trộm xong, liền thay biển kiểm soát và đem gửi ở bãi giữ xe trong bệnh viện.
Sau đó tiếp tục trộm thì bị phát hiện bắt giữ.
Hiện hai đối tượng đang bị tạm giữ hình sự để tiếp tục điều tra làm rõ.
Phòng Cảnh sát Kinh tế Công an tỉnh Đắk Nông vừa phối hợp với Phòng Cảnh sát Giao thông Công an tỉnh.
Đấu tranh triệt phá một vụ vận chuyển trái phép pháo nổ với số lượng lớn.
Sáng ngày 24 tháng 1 tại khu vực xã Quảng Tín, huyện Đắk Lấp, tỉnh Đắk Nông.
Phòng Cảnh sát Kinh tế Công an tỉnh phối hợp với Phòng Cảnh sát Giao thông Công an tỉnh.
Bắt giữ hai đối tượng trú tại thành phố Hồ Chí Minh và tỉnh Đắk Nông.
Đang có hành vi vận chuyển trái phép 120 hộp với khối lượng 186 kg.
Đây là số tăng vật lớn nhất được thu giữ trong các vụ án tàng trữ mua bán.
Vận chuyển trái phép pháo nổ trên địa bàn tỉnh Đắk Nông.
Hiện cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh đang củng cố hồ sơ.
Để xử lý các đối tượng theo quy định của pháp luật.
Vâng, dù được liên tục các cơ quan chức năng tuyên truyền cảnh báo.
Về những mối hiểm họa từ pháo nổ, thế nhưng mới đây một nhóm học sinh lớp 8.
Đã bị lực lượng công an huyện Hưng Hà, tỉnh Thái Bình phát hiện.
Khi đang có hành vi tàng trữ trái phép pháo nổ và một số dụng cụ nguyên liệu.
Dùng để chế tạo pháo nổ. Đây là hành vi vi phạm pháp luật.
Và đặc biệt đe dọa trực tiếp tới sự an toàn của các em học sinh.
Đây là tang vật gồm cuộn giấy đã cuốn tròn hình trụ.
Và một số loại bột để trộn và nhồi thành pháo nổ.
Toàn bộ tăng vật và công thức chế tạo pháo đều được các em tự tìm hiểu.
Trên ứng dụng YouTube, sau đó tìm mua một số chất dùng để chế tạo pháo.
Theo hướng dẫn trên trang mua sắm Lazada.
Khi chế tạo xong một số sản phẩm, nhóm học sinh đã rủ nhau đốt thử.
Tại nhà văn hóa Nhân Cầu 3, thị trấn Hưng Hà gây phát nổ.
Cháu học trên mạng và cháu bắt đầu đặt nguyên liệu trên ứng dụng Lazada bằng điện thoại.
Sau đó cháu nhận hàng và cháu tiến hành vào công việc trộn những nguyên liệu đã mua vào với nhau.
Xong bọn cháu lấy những vỏ pháo đã cuộn sẵn rồi nhồi thuốc vào.
Lúc giờ ra chơi, bạn tưởng bạn rủ cháu tối về đi đốt pháo với tao không?
Cháu đốt ở đường cao tốc Thái Hà.
Ngay khi nhận được thông tin về vụ việc.
Công an huyện Hưng Hà phối hợp với ban giám hiệu trường trung học.
Cơ sở Lê Danh Phương đã khẩn trương vào cuộc.
Qua kiểm tra, các lớp học đã phát hiện hai học sinh là Đặng Hữu Tưởng và Nguyễn Hữu Tuyển.
Đều là học sinh lớp 8, đang tàng trữ ba quả pháo, năm vỏ pháo, một dây ni lông dài 30 cm.
Hai túi ni lông chứa bột màu vàng, màu trắng đều là nguyên liệu dùng vào việc chế tạo pháo nổ.
Vụ việc này nếu không được phát hiện, ngăn chặn kịp thời sẽ gây ra những hệ lụy khó lường.
Đến đây thì cũng đề nghị với lực lượng công an thì qua cái này thì răn đe các cháu.
Để các cháu một cái bài học của cả một cuộc đời đi theo suốt một cuộc đời của các cháu từ nay trở về sau.
Không vi phạm pháp luật, đã bị một lần rồi là sau là phải nhớ đời. Không những đốt pháo nhưng còn các cái việc khác.
Qua những việc các cháu mua về và đã sản xuất thành thuốc pháo và đã cuộn thành pháo, thành phẩm.
Qua đây thì cơ quan công an cũng xin nhắc nhở một số nhà trường.
Chủ động kiểm tra, phát hiện, thu giữ những vũ khí, vật liệu nổ, công cụ hỗ trợ đối với các cháu học sinh.
Và cũng kịp thời thông báo cho cơ quan công an những dấu hiệu bất thường của cháu học sinh.
Đối với gia đình để ý các cháu nếu có những hành vi bất thường thì cũng kịp thời kiểm tra.
kịp thời để phát hiện những hành vi vi phạm của các cháu

Trên thực tế đã có rất nhiều hậu quả đau lòng từ hành vi chế tạo pháo nổ.
Mới đây nhất, một nam học sinh 13 tuổi, trú xã Tân Hoa, huyện Lục Ngạn, tỉnh Bắc Giang đã tử vong trong khi đang chế tạo pháo.
Đây là những bài học đắt giá cho chính các em học sinh, các bậc phụ huynh trong việc quản lý và giáo dục con em mình.
Kính chào quý vị và các bạn đến với tiểu mục lệnh truy nã.
Thưa quý vị và các bạn, Công an huyện Mỹ Đức, thành phố Hà Nội đã ra quyết định truy nã.
Đối với hai đối tượng cùng về tội cố ý gây thương tích hoặc gây tổn hại cho sức khỏe của người khác.
Đối tượng Nguyễn Văn Huân sinh năm 1995, hộ khẩu thường trú tại thôn Tân Độ, xã Suy Xá, huyện Mỹ Đức, thành phố Hà Nội.
Đối tượng này có nốt ruồi dưới sau đuôi mắt trái.
Và đối tượng Trần Thành Tuấn, sinh năm 1990, hộ khẩu thường trú tại tổ dân phố Thọ Sơn, thị trấn Đại Nghĩa, huyện Mỹ Đức, thành phố Hà Nội.
Đối tượng này cao 1m57 và có sẹo lõm cách 2 cm.
Đầu lông mày phải.
Cũng phạm tội cố ý gây thương tích hoặc gây tổn hại cho sức khỏe của người khác.
Và phải nhận quyết định truy nã của phòng cảnh sát thi hành án hình sự và hỗ trợ tư pháp công an thành phố Hà Nội.
Là đối tượng Nguyễn Thế Vượng, sinh năm 1988, hộ khẩu thường trú tại số 3, ngõ 123 đường Xuân Phương, tổ dân phố Hẻ Thị 4, phường Phương Canh, quận Nam Từ Liêm, thành phố Hà Nội.
Đối tượng này cao 1m54 và có sẹo chấm cách 1 cm trên trước đầu lông mày phải.
Số máy đường dây nóng của cơ quan cảnh sát điều tra Bộ Công an 069 234 5860 hoặc 069 232 1667 luôn sẵn sàng tiếp nhận mọi thông tin phát hiện hoặc có liên quan đến các đối tượng trên.
Quý vị nếu có thông tin, hãy báo ngay cho chúng tôi hoặc cơ quan công an nơi gần nhất.
Mọi thông tin cá nhân của quý vị sẽ được bảo mật và sẽ có phần thưởng cho những thông tin có giá trị.
Pháp luật sẽ xử lý nghiêm mọi hành động bao che chứa chấp các đối tượng.
Tuyệt đối không nên có những hành động truy đuổi hay bắt giữ các đối tượng.
Khi chưa có sự can thiệp của lực lượng công an để đảm bảo an toàn.
Đó là điều quý vị cần hết sức lưu ý.
Lệnh truy nã do truyền hình Công an Nhân dân và Văn phòng Cơ quan Cảnh sát điều tra Bộ Công an phối hợp thực hiện.